Sự gia tăng về năng lượng tái tạo lớn như hiện nay đã đặt ra rất nhiều thách thức trong lĩnh vực truyền tải điện.
Xã hội hóa đầu tư xây dựng lưới điện truyền tải được đánh giá là có thể giúp giảm áp lực.
Từ vốn đầu tư phát triển của nhà nước và Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Bảo đảm việc thực hiện đồng bộ phát triển giữa nguồn điện và lưới điện.
Nhờ đó có thể giảm bớt rủi ro về hiệu quả đầu tư trong trường hợp không đáp ứng được tiến độ.
Tuy nhiên, đến nay, việc thu hút vốn đầu tư tư nhân vào lĩnh vực này vẫn gặp nhiều trở ngại.
Còn nhiều vướng mắc trong đấu nối các dự án nguồn và cơ chế chính sách trong đa dạng hóa đầu tư lưới điện truyền tải ở Việt Nam.
Dự kiến tới năm 2030, công suất các dự án điện mặt trời sẽ tăng thêm khoảng 6 MW.
Đưa tỷ trọng điện mặt trời khoảng 13,5% công suất đặt vào hệ thống.
Điện gió sẽ tăng thêm 9.500 MW trong giai đoạn hai nghìn hai mươi một.
Tỷ lệ điện gió đạt khoảng 13% toàn hệ thống. Điều này đặt ra những thách thức lớn cho hệ thống truyền tải điện. Việc cân bằng và hài hòa lợi ích giữa các bên tham gia đầu tư vào lưới điện dùng chung hoặc sau này có thể bàn giao cho ngành điện trong đầu tư hệ thống lưới điện truyền tải là vấn đề sớm được giải quyết dựa theo các quy định của pháp luật hoặc các hướng dẫn chi tiết cần phải bắt nhịp với thực tế đã và đang phát sinh. Các quy định hướng dẫn có thể xem xét nhưng không hạn.
Hiện nay, các dự án nguồn điện thông thường đầu tư công trình điện đấu nối đồng bộ với phạm vi xây dựng nhà máy điện của mình.
Trên cơ sở quy định thỏa thuận đấu nối và chủ đầu tư quản lý vận hành.
Không bàn giao tài sản cho EVN, EVNNPT tiếp nhận quản lý vận hành.
Tuy nhiên cũng có một số trường hợp chủ đầu tư thực hiện đầu tư đường dây trạm biến áp phục vụ đấu nối.
Sau đó bàn giao lại cho ngành điện quản lý.
Tổng vốn đầu tư trung bình của mỗi năm là khoảng trên 13.
Tỷ đô la một năm. Tỷ lệ cơ cấu trung bình vốn đầu tư giữa nguồn và lưới là 7.
72 trên 28. Như vậy, đầu tư lưới điện truyền tải 500 220 kV giai đoạn 2021-2030 sẽ là thách thức rất lớn cho ngành điện.
Khối lượng đầu tư trung bình hàng năm cao gấp khoảng 2 lần so với hiện nay.
Bàn về vấn đề này trong phiên hội thảo khoa học những vấn đề về đấu nối các dự án nguồn điện và cơ chế.
Chính sách đa dạng hóa đầu tư lưới điện truyền tải ở Việt Nam.
Do Ban Chỉ đạo Quốc gia về phát triển điện lực tổ chức, các chuyên gia đã thảo luận.
Chỉ rõ những bất cập trong đấu nối của các dự án điện truyền tải, kiến nghị về mặt cơ chế chính sách.
Các doanh nghiệp tại hội thảo cũng cho rằng cơ quan chức năng cần sớm đưa ra cơ sở pháp lý.
Để phân định rõ trách nhiệm của nhà nước, tư nhân trong việc đầu tư lưới truyền tải điện.
Cùng với đó là tháo gỡ các vướng mắc liên quan giải phóng mặt bằng, tiếp nhận tài sản bàn giao.